Thưa quý vị, tính đến tối qua, số nạn nhân thiệt mạng trong thảm họa động đất tại tỉnh Ishikawa, miền trung Nhật Bản đã lên tới 57 người.
Sau khi một loạt trận động đất cường độ lớn tiếp tục làm rung chuyển khu vực miền Trung và vùng lân cận.
Trong khi cơ quan chức năng nước này liên tục nhận được báo cáo về thông tin thiệt hại.
Wajima là thành phố chịu thiệt hại nặng nhất về người, 24 người thiệt mạng, tiếp sau là Suzu 20 người và Nanao 5 người.
Dự kiến số người thiệt mạng sẽ tiếp tục tăng do nhiều người có khả năng mắc kẹt trong hàng nghìn ngôi nhà bị đổ sập do động đất.
Chánh văn phòng nội các Nhật Bản cho biết, tính đến 11 giờ ngày 2 tháng 1 theo giờ địa phương.
Cơ quan chức năng Nhật Bản đã hỗ trợ sơ tán hơn 57.000 người tại 955 địa điểm ở các tỉnh chịu ảnh hưởng của động đất là Ishikawa và Niigata.
Hiện có 16 tỉnh, thành phố ở vùng Noto hoàn toàn mất nước sinh hoạt.
Khoảng 1.000 thành viên của lực lượng phòng vệ Nhật Bản đã có mặt tại khu vực xảy ra động đất để triển khai công tác cứu hộ, cứu nạn.
Tuy nhiên, Thủ tướng Fumio Kishida cho biết công tác cứu hộ cứu nạn gặp rất nhiều khó khăn do đường xá tắc nghẽn, cơ sở hạ tầng hư hỏng nặng.
Hiện cơ quan khí tượng Nhật Bản đã dỡ bỏ cảnh báo sóng thần, song cảnh báo nguy cơ xảy ra nhiều dư chấn mạnh trong tuần, đặc biệt 2 đến 3 ngày tới.
Người dân được khuyến cáo cảnh giác, chuẩn bị sẵn sàng đối phó với các rung chấn tiếp theo.
Cơ quan khí tượng Nhật Bản đã chính thức đặt tên cho trận động đất này là trận động đất ở bán đảo Noto năm 2024.
Khi nhận được thông tin tổn thất về người và tài sản do trận động đất gây ra tại Nhật Bản.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã gửi lời chia buồn sâu sắc, đồng thời bày tỏ hy vọng những người bị thương sẽ sớm phục hồi.